Theo dự báo năm 2020, tình hình thời tiết có nhiều diễn biến phức tạp, khả năng xảy ra hạn hán rất cao, đặc biệt là vụ hè thu.
Để chủ động nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp, tỉnh Quảng Trị đã và đang triển khai nhiều giải pháp điều tiết nước.
Đặc biệt, một số công trình thủy điện đang dừng phát điện để ưu tiên tích nước cho sản xuất nông nghiệp.
Để có được nguồn nước đạt cao trình gần 480 mét, tương đương 95% dung tích thiết kế ở công trình thủy lợi.
Thủy điện tỉnh Quảng Trị, công ty Thủy điện Quảng Trị đã dừng không phát điện từ tháng 10 đến nay.
Năm nay, mực nước về hồ thủy điện Rào Quán, tỉnh Quảng Trị chỉ từ 2 đến 3 mét khối trên một giây, đạt khoảng 25% lưu lượng về hồ so với các năm trước.
Đây là công trình cung cấp nước cho vùng đồng bằng Triệu Hải, nơi vựa lúa lớn nhất của tỉnh Quảng Trị.
Để tiếp tục là tích nước cho nông nghiệp thì chúng tôi dự kiến phải bước qua 15 tháng 1 của năm 2020 mới thực hiện là phát điện.
Chúng tôi đã làm việc với Sở Nông nghiệp.
Triển nông thôn, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị thống nhất cái chương trình tưới tiêu chi tiết cho từng tháng, đảm bảo vừa phát điện vừa là bổ sung nước tưới cho nông nghiệp.
Hiện nay lượng nước ở các hồ chứa lớn trên địa bàn đạt khoảng 90%.
Tỉnh Quảng Trị đang triển khai nhiều giải pháp để đáp ứng nguồn nước tưới cho sản xuất vụ đông xuân và hè thu năm 2023.
Ủy ban tỉnh cũng đã có cái kiểm tra và chỉ đạo tích trữ nước một cách là hợp lý giữa phát điện với điều tiết nguồn nước phục vụ cho cái sản xuất.
Không là phát ồ ạt để thất thoát lãng phí cái nguồn nước ra quân làm thủy lợi, nạo vét kênh mương.
Cũng như nâng cấp sửa chữa các cái hồ đập, có cái kế hoạch tưới nước luân phiên những cái vùng mà có cái nguy cơ thiếu nước thì sẽ chuyển đổi cây trồng.
Thời gian tới, bên cạnh việc tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân về ứng phó với tình hình hạn hán, xâm nhập mặn.
Thì các giải pháp chống hạn phục vụ sản xuất cũng được ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Cùng các địa phương ở tỉnh Quảng Trị quan tâm chú trọng.
Để chủ động nguồn nước phục vụ sản xuất vụ mùa.